Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm tại Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Nam vào sáng ngày hôm nay. Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với anh Lê Hữu Trí, trú ở tổ dân phố Bảo Lộc 1, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý.
Vào khoảng tháng 5 năm 2016, Đạt đã thuê Hoàn giết anh Trí với giá là 500 triệu đồng.
Cả hai thống nhất mua điện thoại và sim khác để trao đổi liên lạc, thông báo thời gian để giết anh Trí.
Sau đó Hoàn đã rủ Duy cùng tham gia.
Vào ngày 4 tháng 7 năm 2016, khi anh Trí đi lễ ở miếu thần Bảo Lộc, Đạt đã dùng điện thoại di động thông báo cho Hoàn.
Khi nhận được thông tin, Duy điều khiển xe máy chở Hoàn đến chờ sẵn tại cổng miếu.
Khi anh Trí đi ra, Hoàn theo sau dùng súng K54 bắn 6 phát vào người anh Trí khiến nạn nhân tử vong.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ hồ sơ vụ án và kết quả xét hỏi tranh luận tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử quyết định giữ nguyên bản án sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Sĩ Đạt tử hình về tội giết người.
Lê Việt Hoàn tử hình về tội giết người, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Lê Thái Duy 20 năm tù về tội giết người và tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cũng tại Hà Nam, một vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn vừa được lực lượng chức năng bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh heroin, một khẩu súng K59 và 10 viên đạn.
Vào lúc 23 giờ đêm qua, Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30 F 10669 có biểu hiện nghi vấn.
Ngay khi phát hiện cơ quan chức năng, đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Định lấy súng trên xe tấn công để tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Kiểm tra nhanh, cơ quan công an thu giữ trên ghế trước xe ô tô 10 bánh heroin, một khẩu súng K59 và 10 viên đạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Luật, trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội đã khai nhận trở thuê số ma túy trên cho một đối tượng ở thành phố Sơn La.
vào tp hcm tiêu thụ với tiền công là 50 triệu đồng.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Vào dạng sáng ngày hôm nay, tổ công tác tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông Tân Lạc.
Thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 8 bánh heroin.
9 kg ma túy đá và 2 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 2 giờ 32 phút rạng sáng, tổ công tác tuần tra kiểm soát giao thông.
Tại km 101+400 quốc lộ 6, Tân Lạc, Hòa Bình, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 27C 03948 chạy quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe nhưng lái xe không chấp hành, bỏ chạy theo hướng Sơn La, Hà Nội.
Thấy dấu hiệu bất thường, tổ công tác đã tiến hành truy đuổi yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra, lái xe đã rút dao chống trả lực lượng chức năng và định tăng ga bỏ chạy.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị khống chế ngay sau đó.
Lợi dụng trời tối, đối tượng nữ ngồi tại ghế phụ, lợi dụng sơ hở mở cửa xe bỏ chạy lên cánh rừng cạnh đường quốc lộ 6.
Kiểm tra xe, lực lượng công an thu giữ 8 bánh heroin, 9 kg ma túy đá và 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Lò Văn Thư, 40 tuổi, trú tại xã Nà Tàu, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Còn đối tượng nữ bỏ chạy là Lò Thị Hồng, 36 tuổi, trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án đánh sập đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức lô đề quy mô lớn ở huyện miền núi Nam Đông, thu giữ số tiền gần 1 tỷ đồng.
Vào tối ngày 23 tháng 5, hàng chục cán bộ chiến sĩ chia thành 7 tổ công tác, đồng loạt bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Gồm Nguyễn Văn Thịnh sinh năm 1976, Hoàng Đại Thắng sinh năm 1980, Nguyễn Đình Cường sinh năm 83.
Nguyễn Xuân Phước sinh năm 1973, Phan Thị Thủy.
Nguyễn Thị Quế Tiên, Nguyễn Văn Huy, tất cả đều trú tại huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tăng vật thu giữ hơn 900 triệu đồng và nhiều giấy tờ tài sản là công cụ phương tiện và tài sản dùng để đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Tiếp sau đây là thông tin về các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa diễn ra tại Đồng Nai và Yên Bái.
10 giờ 30 phút sáng nay ngày 24 tháng 5, một xe khách đã bốc cháy trên quốc lộ 20 thuộc địa phận huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Khiến một bé trai 14 tuổi tử vong, hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Thông tin ban đầu, xe ô tô chở khách loại 16 chỗ biển kiểm soát 49X8592 do Đỗ Thanh Liêm sinh năm 1979 điều khiển.
Lưu thông theo hướng Dầu Giây Đà Lạt, tới địa điểm trên thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Thời điểm xảy ra cháy, trên xe có một lái xe, một phụ xe cùng ba bà cháu gồm Lê Thị Phấn, 61 tuổi, Lê Minh Tiến, 14 tuổi và Trần Quốc Huy, 3 tuổi, cùng chú huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Tài xế phụ xe và bà Phấn kịp thời đưa cháu Huy ra ngoài, riêng cháu Tiến không kịp thoát ra ngoài dẫn đến tử vong.
Vụ cháy khiến chiếc xe bị thiêu rụi hoàn toàn, bà Phấn và cháu Huy bị bỏng, được đưa đi cấp cứu.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông công an huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, tối 23 tháng 5 trên địa bàn đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe khách giường nằm và xe máy, làm hai thiếu niên tử vong tại chỗ.
Thời điểm trên, xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 21B00500 do Cao Văn Dũng trú phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái điều khiển, chạy theo hướng thị trấn Yên Thế đi thành phố Yên Bái đến tỉnh lộ 171 đã xảy ra va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 21C109.500 do Hoàng Ngọc Tuyền sinh năm 2005 điều khiển, đang chạy ngược chiều, đằng sau chở Hoàng Đức Diệp sinh năm 2005, cùng trú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Cú va chạm mạnh đã khiến Tuyền và Diệp tử vong tại chỗ.
Vào sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về sức khỏe của bé Đỗ Bình An, nặng 1,6 kg, là con trai của sản phụ Nguyễn Thị Liên ở tỉnh Hà Nam, đã mắc bệnh ung thư vú giai đoạn cuối, vẫn quyết tâm dành sự sống cho con.
Con chào đời tại Bệnh viện Ca Tân Triều vào ngày 22 tháng 5.
Một câu chuyện có sức lay động mạnh mẽ tới cộng đồng về tình mẫu tử và tinh thần tất cả vì người bệnh của các y bác sĩ.
Theo các bác sĩ, lúc sinh ra bé không tự thở được, phải hỗ trợ hô hấp thông qua nội khí quản, có tình trạng phù.
Sau khi thở máy và dùng bơm hỗ trợ giãn nở phổi và nuôi dưỡng bằng đường tĩnh mạch, phối hợp ăn xông qua dạ dày, tình trạng phù đã hết. Hiện bé đã được rút ống nội khí quản và thở bằng mũi. Mỗi bữa bé được ăn xông qua dạ dày khoảng 2 đến 3 ml trên một lần, mỗi lần cách nhau 90 phút. Em bé ở Bệnh viện Phụ sản Trung ương hiện tại.
hiện bé đã được rút ống nội khí quản và thở bằng mũi

Trước đó, sản phụ là chị Nguyễn Thị Liên ở tỉnh Hà Nam phát hiện mắc ung thư vú giai đoạn muộn khi mang thai ở tháng thứ tư.
Dù được các bác sĩ tư vấn đình chỉ thai để điều trị triệt để khối u, nhưng người mẹ này đã từ chối để giữ lại thai nhi, với hy vọng con có cơ hội chào đời.
Sau 3 tháng điều trị, nhận thấy sức chịu đựng của người mẹ đã đến giới hạn nguy hiểm đến tính mạng.
Nên ekip phẫu thuật tại Bệnh viện K Trung ương đã phối hợp với các bác sĩ bệnh viện.
Phụ sản Trung ương tiến hành mổ bắt thai.
Theo các bác sĩ, ca bệnh này cũng thể hiện sự chăm sóc toàn diện cho một người bệnh khi sản phụ được chăm sóc từ xa.
Được theo dõi thai nghén từ một bệnh viện không chuyên khoa sản.
Và điều mong mỏi nhất của các y bác sĩ và người thân.
Là hai mẹ con sẽ được khỏe mạnh để gặp nhau vào một ngày không xa.
Thời gian vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ việc phụ nữ hay là bé gái bị sàm sỡ, quấy rối, thậm chí xâm hại ở nơi công cộng.
Đáng chú ý là hầu hết các vụ việc gây bức xúc dư luận đều diễn ra trong thang máy.
Để việc tố giác truy tìm thủ phạm trong các vụ việc như thế này diễn ra nhanh chóng, chính xác.
Hình ảnh từ camera được lắp đặt trong các thang máy có vai trò vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên hiện nay thì không phải tòa chung cư nào cũng.
Lắp đặt hệ thống camera trong thang máy.
Điều này đã khiến cho dân cư không khỏi thấp thỏm bất an khi sử dụng thang máy.
Đặc biệt là đối với phụ nữ và trẻ em.
Thời gian vừa qua, xảy ra hàng loạt vụ việc quấy rối, sàm sỡ trong thang máy.
Nạn nhân là phụ nữ, thậm chí là ngay cả bé gái.
Bị sờ vào các bộ phận nhạy cảm, cưỡng hôn.
Hay là cô gái này bị kẻ lạ mặt cúi xuống để nhìn trộm như thế này.
Mới đây nhất là vụ việc người đàn ông ngoại quốc sàm sỡ cư dân trong thang máy.
Tại trung cư Imprera Garden Aden, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Hiện tại, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đang điều tra, làm rõ.
Các vụ việc này xảy ra đều được camera ghi lại.
Nên đối tượng được phát hiện và xử lý kịp thời.
Tuy nhiên, hiện nay không phải chung cư nào cũng lắp đặt hệ thống camera trong thang máy.
Và câu hỏi được đặt ra, nếu những vụ việc tương tự như vậy xảy ra tại các chung cư không có camera.
Thì làm thế nào để kịp thời phát hiện và ngăn chặn được đối tượng?
Đó cũng chính là vấn đề.
Khiến cư dân cảm thấy bất an và lo lắng.
đó cũng chính là vấn đề khiến cư dân cảm thấy bất an và lo lắng
Hoang mang. Trước cái thực trạng này thì dân cư mong muốn chủ đầu tư cũng như ban quản lý lắp đặt một cái hệ thống camera giám sát trong thang máy. Các vụ việc quấy rối ở nơi công cộng.
Đối tượng thường nhằm vào phụ nữ để thực hiện hành vi sàm sỡ của mình.
Chính vì vậy, bản thân họ có tâm lý hoang mang và lo lắng.
Bản thân em là phụ nữ thì đôi khi đi ở trong thang máy có một mình thì em cũng hơi có vấn đề.
Cũng hơi lo lắng bởi vì bây giờ theo như ở trên những cái thông tin đại chúng ấy.
Thì cũng có rất nhiều sự việc xảy ra trong thang máy ở chung cư.
Thế nên là em cũng có mong muốn là mong ban quản lý tòa nhà thì cũng lắp đặt cái hệ thống thang máy, hệ thống camera.
Để đảm bảo an toàn cho cư dân và cũng như là.
Ví dụ như không may có những cái vấn đề gì xảy ra thì mình còn có thể xử lý kịp thời.
Thì ở đây là thang máy không có camera ấy, thì cũng hơi lo lắng.
Cứ suy nghĩ là đùa là ôi đi ra ngoài thì phải thật xấu.
Mặc kín rồi phải trang điểm thật xấu để mà không không.
Để mà đàn ông mà nếu mà có đi cùng ấy.
Thì mình còn thấy mình xấu, mình không có động chạm vào mình ấy.
Ngay cả phái mạnh cũng cho rằng.
Đó là việc làm cấp bách cần thực hiện sớm để đảm bảo an ninh nói chung cho dân cư.
Nếu mà không có camera thì rất là khó kiểm soát cái vấn đề này.
Nên là rất lấy mang cái tính chất răn đe cho một số người chưa có tính ý thức cao trong đối với cộng đồng.
Không lắp đặt hệ thống camera.
Nên là mình không kiểm soát được cái việc trong thang máy, mình không thể nắm được.
Nên là rất là khó, nên mình không thể, tức là không biết được chuyện.
Thì tôi rất mong là tới này nếu như ban quản lý không có.
Thì cư dân người ta cũng sẵn sàng thôi.
Bỏ một gia đình bỏ 100-200 ra để làm một cái thẻ từ hoặc là lắp camera đơn giản.
Đây chỉ là một trong những chung cư hiện chưa có hệ thống camera trong thang máy tại Hà Nội nói riêng.
Qua các sự việc đã xảy ra trong thời gian qua.
Có thể thấy việc lắp đặt camera trong thang máy tại các chung cư.
Hay các tòa nhà cao tầng là điều cần thiết.
Tạo một phần an tâm cho dân cư.
Đồng thời, nếu xảy ra sự việc sẽ kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin vừa mới cập nhật.
Trong các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam.
Như thường lệ, trước tiên mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin quan trọng khác.
Hiện nay liên quan đến thông tin tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất.
Đang được bán tràn lan ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn gửi các đội quản lý thị trường.
Về việc tăng cường kiểm soát, kiểm tra, xử lý vi phạm đối với việc kinh doanh, tàng trữ loại tôm này.
Theo đó, Cục Quản lý thị trường thành phố tập trung kiểm tra giám sát các đầu mối giao thông.
Những điểm thu gom tập kết trung chuyển nông sản thủy sản.
Chú trọng kiểm soát tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống, hệ thống siêu thị, nhà hàng.
Cửa hàng kinh doanh thực phẩm tươi sống, các kho lạnh, hệ thống thông tin điện tử.
Website thương mại điện tử, các trang mạng xã hội.
Việc làm này nhằm kịp thời xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến tôm hùm đất.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương để phổ biến cho người dân về nguy cơ tác động xấu.
Đến môi trường sản xuất nông nghiệp, sức khỏe con người nếu tàng trữ kinh doanh và sử dụng tôm hùm đất.
Theo đó, vào ngày 20 tháng 5, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi các tỉnh.
Thành phố và đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp kinh doanh tiêu thụ tôm hùm đất.
Tôm hùm đất là loài thủy sinh có nguồn gốc ngoại lai, vừa phá hoại lúa, tiêu diệt tôm bản địa.
Và là nguồn lây bệnh cho các loài sinh vật khác.
Việc kinh doanh buôn bán loài này ở Việt Nam là vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, trước thông tin Bình Dương công bố dịch tả heo châu Phi.
Nâng số tỉnh thành mắc bệnh tại Đông Nam Bộ lên 3 tỉnh.
Nhiều chốt kiểm dịch tạm thời tại thành phố Hồ Chí Minh được đặt vào tình trạng hoạt động 24 trên 24.
Nhằm căng mình phòng dịch lây lan.
Khu vực cầu Phú Cường, xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi.
Tổ công tác kiểm dịch liên ngành với các lực lượng thú y, quản lý thị trường.
Thanh niên xung phong.
Và cảnh sát giao thông luôn túc trực tại chốt 24 trên 24.
Nhằm quản lý chặt chẽ các xe chở mặt hàng thực phẩm động vật từ Bình Dương vào tp hcm.
Theo ghi nhận một đêm, trung bình có hơn 40 lượt xe chở các sản phẩm động vật.
mà chủ yếu là heo lưu thông vào thành phố.
Công tác kiểm dịch tại đây cũng được triển khai chặt chẽ từ phun thuốc tiêu độc.
Kiểm tra truy xuất nguồn gốc và giấy tờ vận chuyển.
Nhằm hạn chế nguy cơ lây lan dịch từ các tỉnh công bố dịch tả heo.

Ngoài việc kiểm tra heo sống, công tác kiểm tra các sản phẩm thịt heo cũng được siết chặt.
Đặc biệt là tại địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Sau thông tin tỉnh này phát hiện 4 tấn thịt nhiễm dịch tả heo châu Phi.
Nhằm đảm bảo công tác an toàn vệ sinh thực phẩm cho các chợ đầu mối.
Cũng theo đại diện của Chi cục Chăn nuôi Thú y tp hcm.
Việc thiếu một lượng lớn nhân lực nhằm đảm bảo lịch túc trực 24 trên 24.
Là một trong những hạn chế hiện nay trong công tác phòng chống dịch tại thành phố.
Cái việc mà vận chuyển cái thịt heo trong giai đoạn hiện nay cũng là một trong những cái trọng điểm.
Bởi vì không loại trừ những trường hợp là khi mà chúng ta siết lại cái vấn đề là cái.
Quản lý cái nguồn heo sống nhập về thì họ sẽ có những cái biến tướng.
Là giết heo ở các tỉnh rồi đưa sản phẩm về.
Thì cái công tác kiểm soát nó càng khó khăn hơn.
Do đó là hiện nay thì cái khó khăn lớn nhất là cái căng kéo về lực lượng.
Trong cái việc kiểm tra, tại vì các đoàn liên ngành đều hoạt động là 24/24 hết.
Do đó mà nó kéo dài trong thời gian nhiều thì anh em cũng rất là vất vả.
Tuy nhiên thì với mục tiêu là bảo vệ thành phố đến cái mức mà hạn chế thiệt hại thấp nhất.
Thì hiện nay trên tinh thần là tất cả cán bộ thú y đều là hạn chế.
Hoặc là không có nghỉ phép để mà có cái tăng cường nhân sự.
Để mà cái kiểm soát trong cái giai đoạn cao điểm này.
Ngoài việc siết chặt kiểm tra các phương tiện vận chuyển trên bộ.
Công tác ngăn chặn tình trạng giết mổ lậu tại các địa phương.
Cũng được Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Thanh Liêm chỉ đạo siết chặt.
Và không để tình trạng giết mổ lậu diễn ra trên địa bàn.
Cho tới thời điểm hiện nay, ba tỉnh trọng điểm chăn nuôi phía Nam là Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước.
Đã công bố dịch với tổng số heo tiêu hủy là hơn 3 con heo.
Những ngày qua tại thành phố Hồ Chí Minh, thời tiết nắng nóng lên đến 40 độ C khiến cho nhiều người cảm thấy mệt mỏi.
Thế nhưng đây lại là cơ hội cho những người kinh doanh các loại nước mát làm sẵn.
Nhiều người tham gia kinh doanh đại trà nên việc đảm bảo về an toàn vệ sinh thực phẩm mặt hàng này là vấn đề cần quan tâm.

Nhiều hơn, trên trang mạng bán hàng online cũng rầm rộ kinh doanh thức uống giải nhiệt.
Được biết thậm chí có người lãi từ vài chục triệu đồng trong một tháng. Nhiều khi uống nước mà uống nước mua ở ngoài hay sao, mình đi mình đem theo nước suối ngoài hoặc là mình nước khoáng La Vie rồi cho bé theo, đem cho cả gia đình luôn. Em đi em đem theo nước cho cả gia đình chứ để mình uống ngoài nhiều khi không hợp nước á thì nó hay bị đau bụng. Cái mùa hè này nó dễ bị dịch.

Các vấn đề liên quan đến nhiệm vụ quyền hạn của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân các cấp trong việc quản lý thuế, quyền của người nộp thuế, quy định về mức tiền phạt chậm nộp đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Những năm qua, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội trên cả nước đã không ngừng nâng cao chất lượng công tác cải cách thủ tục hành chính nhằm hướng tới một nền hành chính vì nhân dân phục vụ.
Điển hình là việc đưa cán bộ xuống tận địa bàn hướng dẫn bà con làm thủ tục cấp đổi chứng minh nhân dân hay phối hợp với ngành bưu điện thực hiện việc chuyển trả chứng minh nhân dân nhanh chóng đến người dân mà Công an tỉnh Bắc Kạn đang thực hiện.
Việc làm này không chỉ nhận được sự đồng tình, ủng hộ của các tầng lớp nhân dân mà còn góp phần xây dựng hình ảnh đẹp cán bộ chiến sĩ công an.
Bộ phận cấp chứng minh nhân dân, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Kạn.
Không còn tình trạng lộn xộn, mòn mỏi chờ đợi như những năm trước.
Nhiều người dân đến xin cấp mới hoặc sửa đổi giấy chứng minh nhân dân đã rất bất ngờ khi thủ tục nhanh gọn.
Tôi thì nhà thì ở Pà Nậm, ở xã Nghi Loan, ở Nậm Vòng, Nghi Loan, Pà Nậm, Bắc Kạn.
Thì hôm nay tôi xuống đây làm chứng minh thư thì xuống đây các anh chị ở đây tiếp đón rất là nồng nhiệt, chu đáo.
Tôi xuống làm cái chứng minh thư thì thấy thái độ phục vụ của.
Các cán bộ chiến sĩ ở đây là làm rất nhiệt tình và rất là thuận lợi, nhanh chóng để chúng tôi có được cái chứng minh thư trong một thời gian ngắn nhất.
Phải nói là tôi thấy là so với mấy năm trước là như thế là rất là nhanh chóng đấy.
Những năm trước đây, việc cấp chứng minh nhân dân cho người dân ở Bắc Kạn thực hiện vào ngày cố định.
Tập trung ở phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an các huyện.
Thời gian làm xong thủ tục đến khi nhận chứng minh nhân dân có thể mất vài ngày.
Đồng bào ở các thôn bản xa đến làm thủ tục gặp không ít khó khăn, nhất là những người già, đau yếu.
Quyết tâm cải cách thủ tục hành chính, Công an tỉnh Bắc Kạn đã có nhiều đổi mới, giảm những khâu không cần thiết, không còn phù hợp.
Ngay từ đầu năm, chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị, tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Tăng cái số lượng cái ngày tiếp công dân từ 3 ngày trên một tuần lên 7 ngày trên một tuần.
Và tiếp khách, tiếp công dân đến làm chứng minh nhân dân từ thứ hai đến thứ bảy.
Trong tuần. Ngoài ra thì từ năm 2017 là tổ chức cấp chứng minh nhân dân nhanh cho công dân.
Tức là sau 120 phút là công dân kể từ khi nộp đủ hồ sơ là công dân sẽ được nhận chứng minh nhân dân.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Bắc Kạn còn cấp chứng minh nhân dân tại tổ dân phố thôn bản khi có từ 7 công dân trở lên có nhu cầu.
Đối với đối tượng người già bệnh tật, gia đình chính sách khi người dân có yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính đều cử tổ.
Công tác xuống tận nhà làm thủ tục cấp chứng minh nhân dân.
Nhiều người dân sau khi được cấp chứng minh nhân dân đã đủ điều kiện để hưởng một số chính sách hỗ trợ của Đảng, Nhà nước, góp phần ổn định cuộc sống.
Bây giờ gọi bà xuống huyện bà cũng không đi được.
Bây giờ bọn cháu nó lên làm lại, làm lên đến nhà là làm là bà là cảm ơn lắm á.
Đối với bộ phận của chúng tôi là trực tiếp tiếp xúc với công dân hàng ngày.
Nên chúng tôi luôn đặt cái cũng như lãnh đạo đơn vị, chỉ huy đơn vị.
Luôn chỉ đạo chúng tôi là phải có thái độ niềm nở, tận tụy.
Cái nguyên tắc này cũng như là cái chỉ đạo thực hiện này xuyên suốt trong quá trình cấp chứng minh nhân dân.
Và công tác tiếp công dân đến làm chứng minh nhân dân tại trụ sở.
Với tinh thần chưa hết việc là chưa hết giờ, giải quyết nhanh gọn, đúng thủ tục của lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Người dân đến làm thủ tục đã giảm tâm lý e ngại, bớt chi phí và tiết kiệm thời gian.
Không chỉ vậy, việc cải cách hành chính trong cấp chứng minh nhân dân đã giúp cho người dân kịp thời có.
Tấm giấy tờ tùy thân quan trọng giúp cho họ yên tâm trong việc thực hiện các yêu cầu về hành chính.
Và cũng là góp phần giúp các chính quyền quản lý tốt về an ninh trật tự địa phương.
Sáng nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Cụm thi đua số 1 Bộ Công an tổ chức lễ phát động phong trào.
Thanh niên Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, chương trình tình nguyện hè 2000.
Và chương trình Trồng cây nhớ ơn Bác.
Trong đó, thống nhất sẽ triển khai thực hiện nhiều chương trình cụ thể.
Thể hiện rõ tinh thần tuổi trẻ, lực lượng an ninh, tình nguyện vì an ninh Tổ quốc.
Vì hạnh phúc nhân dân, xung kích đảm nhận việc mới, việc khó, việc đòi hỏi sức trẻ của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội tại cơ sở.
Thực hiện phong trào thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đoàn thanh niên của 10 đơn vị thuộc cụm thi đua số 1 Bộ Công an đã thống nhất sẽ phối hợp chặt chẽ.
Tham gia các hoạt động xung kích đảm bảo an ninh trật tự trên các địa bàn đóng quân.
Xung kích thực hiện nghiêm điều lệnh Công an Nhân dân, xây dựng phong cách người thanh niên công an bản lĩnh.
Kỷ cương, nhân văn, trách nhiệm, vì nhân dân phục vụ, đặc biệt là tình nguyện tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu.
Ở địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo và các hoạt động tình nguyện chung sức cùng cộng đồng.
Tại buổi lễ, chiến dịch thanh niên công an tình nguyện hè năm 2019 cũng đã được phát động với nhiều nội dung cụ thể, thiết thực.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi, lan tỏa trong đoàn viên thanh niên.
Ngay sau lễ phát động, Đoàn Thanh niên cụm thi đua số 1 phối hợp cùng các đơn vị sẽ tổ chức ra quân.
Triển khai chương trình Trồng cây nhớ ơn Bác với mục tiêu trồng hơn 2.000 cây xanh tại địa bàn các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Đó là những hoạt động thiết thực, thể hiện vai trò sung kích của thanh niên công an nhân dân.
Trên các lĩnh vực đóng góp trí tuệ và sức trẻ phục vụ Tổ quốc, phụng sự nhân dân.